Tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Theo cáo trạng, xuất phát từ việc tranh chấp đất đai, Thái cùng nhiều bị cáo khác đã nhận bảo kê đo đạc đất tranh chấp cho một người dân ở ấp Bến Tràm.
Vào ngày 27 tháng 10 năm 2022, nhóm của Thái gồm 52 bị cáo đến khu vực đất tranh chấp đã xảy ra xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Hai người trong nhóm của Thái là Nguyễn Văn Quá và Đoàn Thiên Long dẫn đầu cùng đồng bọn rượt đuổi nhóm của Trường.
Long đã dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường, khiến hai người tử vong, sáu người khác bị thương.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 15 ngày.
Phạm Huỳnh Minh Thịnh, 29 tuổi, trú tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt khẩn cấp về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Thịnh là huấn luyện viên dạy võ, lớp học của Thịnh thu hút nhiều em học sinh trong độ tuổi từ 6 đến 16.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của các em học sinh nam, Thịnh đã dụ dỗ các em để quan hệ tình dục.
Đối tượng còn dùng camera quay lại hình ảnh để đe dọa các nam sinh.
Công an tỉnh Quảng Ngãi thông tin ai là bị hại của Phạm Huỳnh Minh Thịnh đề nghị liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để được tiếp nhận và giải quyết.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề sử dụng công nghệ cao với số tiền giao dịch hơn 450 triệu đồng vừa bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Tương Dương đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng gồm Phan Thị Nhung và Nguyễn Thị Hồng cùng chú huyện Tương Dương.
Thủ đoạn các đối tượng là dùng số điện thoại không chính chủ, lập các tài khoản mạng xã hội để nhận và chuyển tin nhắn lô đề.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 3 điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là hơn 450 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được công an huyện Tương Dương tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước phối hợp với đồn biên phòng Đắc Ơ vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hơn 350 kg pháo lậu.
Quá trình tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng đi xe gắn máy chở theo nhiều bao tải có dấu hiệu nghi vấn, tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện bên trong các bao tải có chứa 200 khối hộp hình chữ nhật, 41 ống trụ hình tròn với tổng trọng lượng 351 kg.
Tại cơ quan điều tra, Trần Văn Hùng và Điểu Lợm cùng chú tại Bình Phước khai được một người ở xã Đắc Ơ thuê vận chuyển số pháo trên với giá là 6 triệu đồng.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Mộc Bài phối hợp cùng Công an tỉnh Tây Ninh vừa tiếp nhận 6 công dân được Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và Tổng cục Di trú Campuchia bàn giao qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Tiến hành điều tra xác minh nhân thân lai lịch của 6 công dân, lực lượng chức năng phát hiện 2 trong 6 công dân được trao trả về nước lần này là đối tượng bị công an tỉnh Cà Mau truy nã về tội giết người vào tháng 11 năm 2023.
Đó là Đỗ Lợi Tỷ và Nguyễn Hoàng Anh cùng chú Cà Mau.
Sau khi hoàn tất hồ sơ, đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Và Tổng cục Di lý Campuchia đã bàn giao đối tượng Đỗ Lợi Tỷ và Nguyễn Hoàng Anh cho Công an tỉnh Cà Mau tiếp nhận và di lý về Cà Mau.